Hòa, Đào Văn Bằng. Ngày 16 tháng 4 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 45 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Hiệp, Vũ Gia Thành, Trịnh Thị Minh Thúy, Hà Văn Dũng và Nguyễn Thị Dương.
Ngày 22 tháng 4 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 44.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Đường, Dương và các bị can Ninh Đức Lợi, Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh, Quách Việt Cường và Bùi Mạnh Tiến.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 34 về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường, Bùi Mạnh Tiến.
Thưa quý vị và các bạn, đây là Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình, nơi đã diễn ra hàng loạt các vụ xét xử liên quan đến hai đối tượng Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương.
Phát súng đầu tiên phải kể đến đó là vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại nhà riêng của hai đối tượng Dương và Đường.
Sau đó, hàng loạt các tội danh khác đã được cơ quan tố tụng tỉnh Thái Bình đưa ra ánh sáng và nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
phát súng đầu tiên phải kể đến đó là vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại nhà riêng của hai đối tượng dương và đường
Anh Ngọc Anh có mâu thuẫn với chị Trần Việt Vân. Do quen biết với vợ chồng chị Vân nên khi biết sự việc, Nguyễn Xuân Đường đã tự ý đứng ra giải quyết.
Ngày 30 tháng 3 năm 2020, theo yêu cầu của Nguyễn Xuân Đường, anh Ngọc Anh đến nhà riêng của vợ chồng Đường Dương ở 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Tại đây, Dương đã chỉ đạo đàn em đánh anh Ngọc Anh.
Bản thân Nguyễn Thị Dương cũng có những hành vi gây thương tích cho nạn nhân.
Kết quả giám định pháp y về thương tích số 1959 của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an xác định tổn thương cơ thể của anh Trịnh Ngọc Anh là 14.
Tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định có đủ căn cứ pháp lý, bằng chứng để truy tố các bị can Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương về tội cố ý gây thương tích.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 3 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Dương, Đào Văn Bằng, Phạm Xuân Hòa cùng 3 năm tù, Phạm Ngọc Quý 2 năm tù.
nguyễn thị dương đào văn bằng phạm ngọc quý hai năm tù
Của hội đồng xét xử dựa trên kết quả tranh tụng tại phiên tòa và đảm bảo đúng trình tự quy định của pháp luật. Các đối tượng là phạm vào khoản 2 điều 134 là tội cố ý gây thương tích, thuộc trường hợp phạm tội nghiêm trọng. Và trong cái quá trình xét xử vụ án thì tôi thấy có khung hình phạt đối với các bị cáo này cũng phù hợp, cũng mang tính chất răn đe, cảnh cáo cho những đối tượng khác không tiếp tục vi phạm.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Xuân Đường sinh năm 1971, quê ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Năm 2007, sau khi đi lao động ở Nga, Nguyễn Xuân Đường hay còn gọi là Đường Nhuệ về Thái Bình cùng với nhiều đối tượng khác.
Gây ra một số vụ cố ý gây thương tích, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua rà soát từ năm 2010, lực lượng công an đã xử lý gần 20 vụ với 12.000 đối tượng có mối quan hệ với vợ chồng Đường Nhuệ.
Tuy nhiên trong các vụ việc này, Đường Nhuệ không trực tiếp ra mặt mà để đàn em thực hiện.
2008, Nguyễn Xuân Đường kết hôn với Nguyễn Thị Dương, sinh năm 1980, ở xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Vợ chồng Đường Nhuệ bắt đầu hoạt động môi giới, buôn bán bất động sản.
Nguyễn Xuân Đường thì nói thêm là một đối tượng hình sự cộng cán trên địa bàn mà nhiều năm chưa bắt giữ xử lý được.
Đối tượng thì hoạt động mang tính chất tinh vi.
Hoạt động là núp bóng doanh nghiệp là công ty bất động sản Dương Đường, tức là tên của Dương và Đường là hai vợ chồng.
Thì hoạt động rất tinh vi mà nhiều năm theo dõi quản lý mà chưa có cơ hội để triệt xóa.
Khi đã xác định làm rõ được cái nội dung vụ việc như vậy thì lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã báo cáo ban giám đốc công an tỉnh.
Ngay lập tức ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo phải tập trung toàn bộ lực lượng để thu thập, củng cố chứng cứ.
Làm sao để ngay lập tức khẩn trương.
Trong thời gian ngắn nhất là phải bắt giữ được vợ chồng Đường và những người liên quan.
Việc chưa xử lý hình sự Nguyễn Xuân Đường khiến cơ quan điều tra rất trăn trở.
Trong một thời gian dài, nhiều mũi trinh sát được phân công nhiệm vụ tỏa đi các địa bàn để rà soát thông tin, chủ động nắm bắt tình hình hoạt động của băng ổ nhóm này.
Càng ngày Đường Nhuệ cùng đàn em càng có những hoạt động thể hiện sự ngang nhiên, coi thường pháp luật, khiến dư luận vô cùng bức xúc.

Định đây là thời điểm chín muồi để nổ phát súng đầu tiên triệt phá băng nhóm Đường Nhuệ. Cơ quan cảnh sát.

Làm thế nào để thuyết phục được bị hại hợp tác với cơ quan điều tra khi đa số các nạn nhân đều có tâm lý lo ngại bị trả thù?

Và cơ quan điều tra phải ra quyết định truy nã ở thời điểm đó đã gây ra một luồng dư luận không tốt và gây áp lực cho cơ quan tiến hành tố tụng.